rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình sức khỏe ba trăm sáu mươi năm ạ
thưa bác sĩ ạ đối với triệu chứng chóng mặt ạ bác sĩ có thể cho biết là chóng mặt thì có những cái dạng nào
và đâu là những cái triệu chứng mà chúng ta có thể xem đấy là những cái triệu chứng chóng mặt nguy hiểm ạ
Cho biết là chóng mặt thì có những cái dạng nào và đâu là những cái triệu chứng mà chúng ta có thể xem đấy là những cái triệu chứng chóng mặt nguy hiểm ạ? Chóng mặt thì cũng là một cái triệu chứng mà rất là thường gặp.
Theo ước tính thì có đến 40% dân số đã từng có cái biểu hiện chóng mặt.
Chóng mặt thì người ta sẽ chia ra làm hai dạng.
Một dạng là chóng mặt thực sự, một dạng nữa là không phải cái chóng mặt thực sự.
Trong cái nhóm chóng mặt thực sự ấy, thông thường thì người bệnh sẽ mô tả với chúng ta là các cái triệu chứng.
Ví dụ như là có cái cảm giác nhà cửa xung quanh quay tròn hoặc là bản thân bệnh nhân sẽ thấy quay tròn.
Đó là cái kiểu chóng mặt thực sự và điển hình thường gặp nhất.
Ngoài ra thì có một số cái dạng khác mà người ta cũng có thể mô tả, đấy là chóng mặt.
Ví dụ như là chỉ có cái cảm giác nó xây sẩm thôi, cảm giác lâng lâng, choáng váng, mất thăng bằng một chút.
Đôi khi người ta cũng gọi là chóng mặt.
Và các cái dấu hiệu để mà gợi ý cái tình trạng chóng mặt nguy hiểm thì thông thường nếu mà cái chóng mặt.
Nó liên quan đến một số cái trạng thái sinh lý, ví dụ như là chúng ta đi say tàu xe, chúng ta cũng bị chóng mặt.
Hoặc là khi mà chúng ta mệt mỏi, căng thẳng, mất ngủ thì chúng ta cũng có thể bị chóng mặt.
Tuy nhiên cái tình trạng đấy nó chỉ thoáng qua thôi.
Nếu mà cái tình trạng chóng mặt nó kéo dài hoặc là nó lặp lại dai dẳng và nó gây ảnh hưởng đến cái đời sống của chúng ta.
Hoặc trường hợp thứ hai nữa là khi mà chóng mặt nó kèm theo các cái dấu hiệu bất thường.
Ví dụ như là buồn nôn, nôn dữ dội này, hoặc là có cái biểu hiện nhìn mờ, nói khó, nói ngọng.
Hay là tê yếu tay chân, có các rối loạn về mạch, nhiệt độ, huyết áp hoặc là tri giác.
Thì đó là những cái dấu hiệu cảnh báo cái tình trạng chóng mặt ẩn sau nó là một cái nguyên nhân nguy hiểm.
Mà đòi hỏi chúng ta cần đến các cái cơ sở y tế để được thăm khám và chữa trị kịp thời.
Vâng, như bác sĩ vừa nói đấy là chúng ta xem rằng đấy là dấu hiệu chóng mặt thực sự đúng không ạ?
Vậy thì đâu là nguyên nhân dẫn đến tình trạng này thưa bác sĩ?
Thực sự thì chóng mặt nó có thể hiểu nôm na nó là cái trạng thái mất thăng bằng.
Tham gia vào cái hệ thống thăng bằng để giữ thăng bằng cho chúng ta thì nó có ba hệ thống.
Thứ nhất là hệ thống mắt này, thứ hai là hệ thống cảm giác sâu trong cơ thể và thứ ba là hệ thống tiền đình.
Thì trong đó cái nguyên nhân gây rối loạn cái thăng bằng hay là gây ra cái tình trạng chóng mặt.
Thường gặp nhất thì đó là do cái rối loạn chức năng hệ thống tiền đình.
Hệ thống tiền đình của chúng ta thì lại tiếp tục chia làm hệ thống tiền đình trung ương và ngoại biên.
Với các cái rối loạn tiền đình trung ương thì chúng ta có các cái bất thường tổn thương ở trong não bộ.
Ví dụ như là tai biến mạch máu não này, u não này, viêm các cái bệnh lý rối loạn chuyển hóa, vân vân.
Còn nhóm tiền đình ngoại biên thì chúng ta có rất là nhiều bệnh lý khác nhau.
Trong đó thì thường gặp nhất thì phải kể đến là bệnh chóng mặt tư thế kịch phát lành tính.
Hoặc một số các bệnh lý khác liên quan đến tai trong hay là viêm dây thần kinh tiền đình, vân vân.
Thưa bác sĩ, đối với những cái bệnh nhân mà sau khi bị Covid-19 thì cũng có không ít người đã gặp phải cái tình trạng này.
Bác sĩ có thể cho biết cụ thể hơn về vấn đề này và có những lời khuyên, những cái tư vấn như thế nào đối với các bệnh nhân?
Để chúng ta không bỏ qua bất cứ một dấu hiệu bất thường nào và có sự thăm khám kịp thời ạ?
Cái tình trạng chóng mặt gặp sau khi mà nhiễm Covid thì nó cũng rất là thường gặp thôi.
Nó cũng tương tự như là tình trạng khi mà chúng ta bị cảm cúm thông thường.
Chẳng hạn đôi khi thì chúng ta cũng có thể có triệu chứng chóng mặt.
Bởi vì nó nhiều khi nó sẽ chỉ là cái triệu chứng thoáng qua thôi.
Nếu như mà nó không gây ảnh hưởng quá nhiều đến đời sống của chúng ta thì đôi khi chúng ta cũng có thể là lãng quên đi.
Và không có nhất thiết là phải thăm khám.
Tuy nhiên nếu như mà có những cái tình trạng chóng mặt thực sự mà nó diễn ra lặp đi lặp lại.
Và nó dai dẳng, nó gây ảnh hưởng đến cái sinh hoạt đời sống hàng ngày của chúng ta.
Hoặc khi mà các cái chóng mặt, ngoài chóng mặt ra chúng ta còn kèm theo các cái triệu chứng bất thường khác nữa.
Như chúng ta vừa nói ở trên thì khi đó các bạn nên đến các cơ sở y tế.
Để các bác sĩ có được những cái thăm khám cũng như là chỉ định phù hợp.
Đưa ra các cái chẩn đoán cũng như là tư vấn cho chúng ta.
Thì từ đó chúng ta sẽ góp phần cải thiện cái chất lượng cuộc sống tốt hơn.
Và như vậy thì rõ ràng là người bệnh sẽ phải luôn quan tâm đến sức khỏe của mình.
Thăm khám kịp thời và không chủ quan.
Nếu như có những dấu hiệu bất thường xảy ra.
Thậm chí là đối với những cái triệu chứng mà chúng ta vẫn thường nghĩ là rất là thường gặp.
Ví dụ như đau đầu hay là chóng mặt đúng không ạ?
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Các bệnh lý liên quan tới hệ thần kinh đang ngày một gia tăng tại Việt Nam.
Tuy nhiên, điều đáng lo ngại là đa phần người bệnh chưa có đầy đủ kiến thức về bệnh.
Đồng thời thường chủ quan khi xuất hiện.
Các dấu hiệu ban đầu khiến tình trạng bệnh ngày càng nghiêm trọng hơn.
Khoa nội thần kinh, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Quy tụ đội ngũ chuyên gia hàng đầu là các giáo sư đầu ngành, bác sĩ giàu kinh nghiệm trong lĩnh vực thần kinh.
Bên cạnh đó, với hệ thống trang thiết bị hiện đại.
Và áp dụng các kỹ thuật tiên tiến trong chẩn đoán và điều trị.
Khoa nội thần kinh đã điều trị thành công cho hàng triệu bệnh nhân mắc các bệnh lý thần kinh.
Như đau nửa đầu, đau đầu mãn tính, tai biến mạch máu não, rối loạn giấc ngủ, sa sút trí tuệ, Alzheimer, động kinh, Parkinson.
Nhằm đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh của người dân.
Khoa nội thần kinh không ngừng nâng cao chất lượng chuyên môn, phục vụ và nghiên cứu y học.
Tất cả nhằm mục tiêu hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Tới đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Đa khoa Tâm Anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình.